Lậu trên địa bàn phường 4, thành phố Sóc Trăng vừa bị lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang. Lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang xe ô tô tải do tài xế Phan Khánh Duy điều khiển.
Trên xe ô tô chứa gần 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại, gồm 1.980 bao thuốc lá nhãn hiệu Z, 1.300 bao thuốc lá nhãn hiệu Scott và 700 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero.
Bước đầu làm việc, người điều khiển phương tiện trên khai nhận trở thuê số thuốc lá từ Long An về giao tại thành phố Sóc Trăng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ, điều tra để xử lý theo quy định pháp luật.
Sáng nay ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển số lượng lớn lợn chết đi tiêu thụ.
Tại đường quốc lộ 2A thuộc phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra phát hiện xe ô tô tải do Đỗ Quốc Phong, chú tại xã Bắc Bình, huyện Lập Thạch điều khiển, vận chuyển khoảng 1 tấn lợn đã chết.
Tất cả số lợn trên đều có màu tím tái, xuất huyết trên da, bốc mùi hôi thối.
Tại cơ quan công an, Đỗ Quốc Phong khai nhận vận chuyển số hàng trên từ xã Bắc Bình, huyện Lập Thạch đến thành phố Vĩnh Yên để tiêu thụ kiếm lời.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lợi dụng việc chuẩn hóa thông tin thuê bao, nhiều đối tượng đã mạo danh cơ quan quản lý nhà nước hoặc nhà cung ứng dịch vụ mạng viễn thông gọi điện cho người sử dụng dịch vụ viễn thông di động, yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì lẽ đó, người sử dụng điện thoại cần cảnh giác với chiêu trò này.
Cũng như nhiều người, bà Nguyễn Thị Huyền ở phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam không khỏi bức xúc về tình trạng cuộc gọi, tin nhắn rác hoành hành với tần suất ngày càng dày đặc.
Nhất là thời gian gần đây, nhiều cuộc gọi lạ chủ yếu liên quan đến việc chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Thủ đoạn của các đối tượng là tự nhận mình bên nhà mạng, gọi điện để cảnh báo nạn nhân về việc khóa sim không chính chủ.
Nếu nạn nhân cung cấp thông tin căn cước công dân, chúng sẽ tiếp tục đe dọa nạn nhân.
Và nói thuê bao của nạn nhân sẽ bị khóa trong vài ngày tới.
Lợi dụng tâm lý hoang mang lo sợ và không cập nhật kiến thức mới của người dân.
Nhóm đối tượng này sẽ tiếp tục yêu cầu nạn nhân thực hiện theo các bước mà chúng hướng dẫn.
Đây hoàn toàn là những hành vi lừa đảo, lợi dụng tâm lý lo sợ của người dân.
Để các đối tượng thu thập thông tin cá nhân của các thuê bao sử dụng vào các mục đích xấu khác.
Không biết đâu tin tưởng cả nên tôi cứ lên tại cửa hàng đây là tôi đăng ký.
Chỉ có tin nhắn của nhãn của Vinaphone và của tổng đài Vinaphone.
Bằng những cái đầu số 0888 001091 và đầu số.
Là những cái đầu số đấy của chính nhà mạng Vinaphone mời khách hàng đến điểm giao dịch của Vinaphone.
Cập nhật thông tin thuê bao và tổng đài phối hợp với tổng đài Vinaphone.
Để coi như hướng dẫn cập nhật lại thông tin thuê bao.
Theo các nhà mạng, việc khóa liên lạc một chiều, hai chiều đều có lộ trình và thông báo.
Không có chuyện bị khóa ngay lập tức.
Như các đối tượng thông báo tới chủ thuê bao.
Để nhận được sự hỗ trợ, khách hàng có thể gọi tới tổng đài của các nhà mạng khi gặp các tình huống nghi ngờ.
Cùng với đó, để tránh rủi ro, các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân theo dõi kỹ.
Các cách chuẩn hóa thông tin chính thức từ đơn vị cung cấp dịch vụ viễn thông.
Không tự ý truy cập các đường link lạ qua tin nhắn.
Và đặc biệt lưu ý quá trình chuẩn hóa thông tin sẽ không có nội dung liên quan đến tài khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Văn phòng Chính phủ có thông báo văn bản thông báo ý kiến của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Về đề xuất miễn giảm thuế phí lệ phí cho năm 2023 của Bộ Tài chính.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính báo cáo Chính phủ trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Cho phép xây dựng, ban hành nghị quyết của Quốc hội theo thủ tục rút gọn.
Bộ này xây dựng hồ sơ báo cáo chính phủ trước ngày 25 tháng bốn.
Tại tờ trình chính phủ trước đó.
Bộ Tài chính đề xuất giảm 2% thuế VAT với hàng hóa dịch vụ có thuế suất.
Cơ sở kinh doanh khi xuất hóa đơn sẽ được giảm 20% mức tỷ lệ phần trăm để tính thuế.
Chính sách này dự kiến áp dụng đến hết năm 2023.
Với đề xuất lần này, Bộ Tài chính ước tính ngân sách giảm thu 5.800 tỷ đồng mỗi tháng.
Và 35 tỷ đồng trong 6 tháng cuối năm nay.
Ngoài ra, Bộ cũng đề xuất hạ mức thu 35 khoản phí, lệ phí trong nửa cuối năm.
Tương đương giảm thu 700 tỷ đồng nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân.
Tại Đắk Lắk, thời điểm này, nông dân đang bước vào vụ thu hoạch hồ tiêu năm 2023.
Tuy năm nay hồ tiêu đạt năng suất cao hơn so với năm trước.
Nhưng nông dân vẫn kém vui vì giá cả thấp, cộng thêm chi phí đầu vào và nhân công tăng cao.
Gia đình chị Ngô Thị Mỹ Hạnh ở xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh có 6 sào trồng hồ tiêu.
Năm nay thu hoạch được khoảng ba.
Tấn tiêu, nhiều hơn năm ngoái khoảng 1 tấn.
Nhưng hiện với giá hồ tiêu đầu mùa khoảng từ 64 đồng đến 67 đồng một kg.
Thì nhà chị cũng không thu lợi nhuận nhiều vì nhân công tăng cao. Thì so với các vụ trước là cái mùa tiêu năm ngoái á, thì cái đầu mùa là cái giá tiêu nó vẫn cao hơn. Thì ví dụ như mình thuê công á, thì mình trả công cái đầu mùa với cái theo với cái.
Như năm ngoái thì nó đỡ hơn, còn năm nay cái giá tiêu đầu mùa nó vẫn cứ thấp hơn năm ngoái nhiều. Vì năm ngoái đầu mùa vô là tiêu đã nằm tám mấy, còn bây giờ mới có sáu mấy thì nó thua giá, cho nên mà công năm nay thì lại cao hơn năm ngoái, cho nên là nếu mà so với năm ngoái thì năm nay không có lãi bao nhiêu. Hồ tiêu là một trong những cây trồng thế mạnh của huyện Chư Quynh với khoảng 4.700 ha.
Năng suất bình quân đạt khoảng 3,2 tấn một hectare.
Vụ tiêu năm nay, thời tiết thuận lợi nên năng suất tăng.
Tuy đa số bà con phấn khởi vì hồ tiêu được mùa, nhưng giá chưa cao.
Cộng thêm chi phí phân bón đầu tư tăng, nhân công cao và khan hiếm.
Hiện người dân đang huy động nhân công trong gia đình và đổi công để thu hoạch.
Nông dân kỳ vọng giá tiêu tăng cao thì mới có lợi nhuận để tái đầu tư vụ mùa tới. So với mặt bằng trước đây thì ví dụ như chẳng hạn là một tạ phân thôi. Bình thường nói chung để cho đưa vào cái hồ tiêu á, thì nó cũng là gần gần gấp đôi đó, tính ra cũng gấp đôi, họ ảnh hưởng. Và bên cạnh đó thì giá cả hồ tiêu cũng chưa là đem lại cái mong muốn cho người nông dân đang làm. Thì từ ba cái vấn đề trên thì hôm
Những năm làm hồ tiêu thì năm nay thật sự ra cũng khó khăn cho người làm hồ tiêu.
Hiện nay trên địa bàn huyện là có khoảng 30 hộ thu gom hồ tiêu với 20 đại lý như vậy là thu mua hồ tiêu.
Thì chúng tôi cũng đang đẩy mạnh để xúc tiến việc mà liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Kêu gọi các doanh nghiệp lớn để vào như vậy là đầu tư chế biến và tiêu thụ sản phẩm hồ tiêu cho bà con nông dân.
Để nhằm nâng cao như vậy là cái chất lượng của hồ tiêu.
Và nâng cao cái thu nhập, góp phần như vậy là xây dựng nông thôn mới.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có hơn 30.000 hecta hồ tiêu.
Để bảo đảm chất lượng, ngành nông nghiệp tỉnh cũng khuyến cáo bà con thu hoạch tiêu đúng độ chín khoảng trên 95.
Sau thu hoạch, bà con cần đẩy mạnh chăm sóc phòng bệnh cho vườn tiêu kịp thời.
Để chống chọi với các loại dịch bệnh, nâng cao năng suất.
dịch nghỉ lễ ba mươi tháng chín

Nếu bạn đang quan tâm tìm một địa điểm du lịch, nghỉ ngơi mới mẻ, thoải mái check-in sống ảo.
Tránh xa những ồn ào trốn đô thị và không mất nhiều thời gian di chuyển.
Đồng thời có thể tiết kiệm chi phí nhờ giảm giá mạnh.
Đừng bỏ qua lựa chọn vui chơi tại các homestay, resort gần ngoại thành Hà Nội xinh đẹp, ấn tượng.
Trước thềm dịp lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng.
Năm, nhiều homestay, resort tại Ba Vì đã tổ chức các hoạt động quảng bá như.
Chào hè, chợ phiên, ngoài việc quảng bá thương hiệu.
Còn giới thiệu những chương trình giảm giá, các hoạt động hấp dẫn nhằm thu hút du khách trong dịp nghỉ lễ này.

Nhiều homestay, resort tại Ba Vì, Sóc Sơn, Thạch Thất chạy chương trình giảm giá.
trước thềm dịch lễ ba mươi tháng bốn và ngày một tháng bốn
Phân khúc phòng cũng được chia làm nhiều loại với nhiều mức giá khác nhau.
Những phòng đơn, diện tích nhỏ có giá khoảng từ 500 đến 800 nghìn đồng.
Những căn nhà trong homestay, resort có nhiều phòng.
Ở vị trí đẹp, có bể bơi, giá từ 3 triệu đến hơn 10 triệu đồng.
Ngoài giảm giá, các homestay, resort còn chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, cảnh quan để thu hút du khách.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đặc biệt nữa là nó cùng sát cái ngày mà giỗ tổ Hùng Vương.
Nên là cái dịp này cũng được nghỉ những 5 ngày.
Nên là cũng là một cái cơ hội cho doanh nghiệp quảng bá những hình ảnh, sản phẩm.
Trong kỳ nghỉ dài ngày này thì chúng tôi cũng triển khai một số các cái gói combo rất là đặc biệt.
Ưu đãi cho những khách hàng mà nghỉ càng nhiều đêm là càng được ưu đãi về giá.
Cũng như là được thêm các sản phẩm dịch vụ miễn phí.
Đặc biệt là trong những cái đêm.
Dịp lễ này là chúng tôi cũng có tổ chức các cái đêm gala.
Có cái tiệc buffet cũng như là cái chương trình ca nhạc.
Như là bốc thăm trúng thưởng và cũng nhiều cái phần quà ưu đãi dành cho khách hàng.
Để đa dạng sản phẩm phục vụ khách.
Nhiều homestay resort đã nhạy bén lồng ghép mở thêm nhiều loại hình dịch vụ.
Để phục vụ du khách như mở thêm spa, chăm sóc sức khỏe, tắm bùn, khoáng nóng, yoga.
Giúp du khách vừa được nghỉ ngơi, vừa được thư giãn, chăm sóc sức khỏe về thể chất và tinh thần.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức.
Kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Xây dựng tỉnh Bình Thuận vừa có văn bản đề nghị các chủ đầu tư.
Kinh doanh bất động sản trên địa bàn của tỉnh, chấn chỉnh việc giao dịch, mua bán.
Và chuyển nhượng bất động sản đối với 33 dự án khu dân cư, khu đô thị, khu du lịch nghỉ dưỡng.
Nhiều chủ đầu tư và đơn vị môi giới đăng tải thông tin các dự án bất động sản sai quy định.
Có khả năng gây mất an ninh trật tự và có nguy cơ trở thành điểm nóng về tranh chấp khiếu kiện.
Sở Xây dựng tỉnh Bình Thuận đề nghị chủ đầu tư các dự án sớm hoàn chỉnh thủ tục pháp lý.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các dự án sai phạm. Theo danh sách cảnh báo của Sở Xây dựng.
Có nhiều dự án được nhắc tới như khu đô thị mới Phước Hội, khu đô thị mới Tân Thiện, khu dân cư Nam Hà 2, 3.
Khu biệt thự cao cấp Casa Lavanda, khu du lịch sinh thái biển cao cấp Lạc Việt.
Trong đó có dự án khu du lịch nghỉ dưỡng phức hợp cao cấp Kinsea Phan Thiết do công ty Đại Thanh.
Quang làm chủ đầu tư. Dự án chưa đi vào hoạt động do chưa được phê duyệt quy hoạch 1 500.
Dự án nằm trong khu vực dự trữ khoáng sản Titan quốc gia, công tác bồi thường giải phóng.
Mặt bằng chưa thực hiện xong dẫn đến tranh chấp kéo dài. Mới đây vào ngày 9 tháng 4.
Công an xã Tiến Thành đã tiếp nhận đơn trình báo của công dân về việc nhiều người lạ mặt đến gây.
Gỗ làm mất an ninh trật tự tại khu đất đang vướng mắc về thỏa thuận bồi thường. Dù được kỳ vọng.
Sẽ thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển, nhưng đến nay, dự án Kiên Si vẫn là khu đất hoang.
Trước đó vào năm 2021, Bộ Công an đề nghị tỉnh Bình Thuận cung cấp hồ sơ tài liệu chính dự án liên.
Quan đến đầu tư xây dựng có dấu hiệu vi phạm pháp luật. Trong đó nhiều dự án có diện tích vốn đầu.
Tư lớn tọa lạc tại các vị trí đất vàng của thành phố Phan Thiết. Nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo của.
Tỉnh Bình Thuận cũng đã bị khởi tố bắt giam vì đã xảy ra sai phạm nghiêm trọng.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thẩm định tờ trình của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ.
Hồ Chí Minh về các đề án thu phí một số dịch vụ hành chính công liên quan đến nhà đất trên địa.
Bàn và xem xét thông qua tại kỳ họp ngày hôm nay, ngày 18 tháng 4. Cụ thể, trong tờ trình đề án thu.
Phí thẩm định đối với hồ sơ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Ủy ban Nhân dân Tp.
Minh đề xuất phí thẩm định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất loại chỉ nhượng hồ sơ cá nhân.
Hộ gia đình cộng đồng dân cư hiện là 650 đến 950 ngàn đồng sẽ tăng lên 820 ngàn đồng đến 1,4 triệu đồng.
Hồ sơ của các tổ chức cơ sở tôn giáo từ 900.000 đồng đến 1,65 triệu đồng sẽ tăng lên 1,6 đến 2,3 triệu.
Đồng, tăng khoảng 40% so với hiện hành. Dự kiến tăng mạnh nhất là việc thẩm định hồ sơ cấp mới.
Cấp đổi, cấp lại, hồ sơ đăng ký biên động đất đai thu cao nhất 2,8 triệu đồng một hồ sơ đối với cá.
Nhân, hộ gia đình, cộng đồng dân cư và 3 triệu đồng một hồ sơ đối với các tổ chức, cơ sở tôn giáo.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng đề xuất mức thu giao dịch đảm bảo đối với hộ.
Sơ cá nhân từ 80.000 đồng thế chấp và 20.000 đồng xóa thế chấp sẽ tăng 630.000 đồng đến 900.000 đồng.
Đối với tổ chức, mức phí mới là 1,5 đến 1,8 triệu đồng mỗi hồ sơ.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm vừa có văn bản đề nghị Ngân hàng Nhà nước khẩn trương xem xét, xây dựng hoàn thiện.
Và ban hành thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 16 trên 2021 trên TT NHNN của Ngân hàng Nhà nước.
Việt Nam về quy định tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài mua bán trái phiếu doanh nghiệp.
Các ngân hàng thương mại có vai trò rất quan trọng trong việc tham gia xử lý trái phiếu doanh nghiệp sắp đáo hạn, nhưng lại không được phép mua lại trái phiếu doanh nghiệp.
Do vướng quy định tại điểm A khoảng 8 điều 4 thông tư số 16/2021 TTNHNN.
Do đó, Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm kiến nghị dự thảo sửa đổi thông tư số 16/2021 TTNHNN cho phép các ngân hàng thương mại được cho doanh nghiệp phát hành trái phiếu sắp đến hạn có tài sản đảm bảo.
Có dự án đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền quyết định giao đất cho thuê đất và trái chủ được vay tái cấu trúc các khoản nợ trái phiếu sắp đến hạn.
Theo Horea, nếu có cơ chế chính sách này thì sẽ tác động tích cực ngay lập tức và cùng với cơ chế chính sách của Nghị định số 08/2023 NDCP sẽ tháo gỡ được khó khăn cho các doanh nghiệp phát hành trái phiếu sắp đến hạn và các trái chủ, cũng như hỗ trợ thị trường bất động sản phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.